Ubnd tỉnh Bắc Giang đã tổ chức diễn đàn kinh tế sản xuất, tiêu thụ vải thiều và 52 sản phẩm nông sản chủ lực của tỉnh.
Tham dự diễn đàn có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đại diện các bộ ngành liên quan của Trung ương và tham tán thương mại Đại sứ quán Trung Quốc tại Việt Nam Hồ Tòa Cẩm.
Lãnh đạo thị Bằng Tường, tỉnh Quảng Tây, huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam Trung Quốc và hàng trăm doanh nghiệp thương nhân trong và ngoài nước.
Với quan điểm chỉ đạo tăng cường áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nhằm nâng cao chất lượng và giá trị gia tăng và tiêu thụ.
Năm nay, diện tích vải thiều sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP ước đạt 13.500 ha, GlobalGAP là 218 ha.
Với hàng trăm hộ tham gia, tập trung tại huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Với sự kỳ công chăm sóc từ đầu vụ của bà con nông dân, vải thiều năm nay của Lục Ngạn đủ tiêu chuẩn xuất sang các thị trường giá trị cao.
Như Mỹ, Nhật Bản, Australia và Hàn Quốc. Năm nay thì chúng tôi đánh giá cái chất lượng vải thiều là một trong những năm mà có cái chất lượng tốt nhất từ trước đến nay về cả mẫu mã rồi thì quy cách và đặc.
Phát biểu tại diễn đàn, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã đánh giá cao ngành nông nghiệp của tỉnh Bắc Giang trong việc hướng dẫn nông dân.
Thực hiện quy trình chăm sóc hợp lý, thực hành nông nghiệp tốt để sản phẩm bảo đảm chất lượng, thúc đẩy thị trường tiêu thụ vải thiều được thuận lợi.
Lần này tại cái diễn đàn này tôi xin khẳng định lại là năm nay là vải thiều Bắc Giang là được mùa và được cả giá.
Vải thiều Thanh Hà cũng được cả mùa, được cả giá là do là chúng ta làm tốt công tác tiêu thụ.
Chúng tôi cũng đề nghị các đồng chí.
Tiếp tục đổi mới phương pháp tiếp cận phát triển thị trường, xác định các thị trường trọng tâm trọng điểm.
Đầu tư công nghệ xây dựng thương hiệu, nâng cao chất lượng nhằm kết nối ổn định cung cầu.
Đẩy mạnh xuất khẩu và tạo những cái chuỗi liên kết tiêu thụ sản phẩm, nhất là các cái sản phẩm mà đã có thương hiệu.
Thời gian thu hoạch vải thiều chính vụ chỉ còn hơn một tháng, từ ngày 10 tháng 6 đến ngày 25 tháng 7.
Do đó, tỉnh Bắc Giang đang tập trung xúc tiến thương mại, phối.
Hợp, kết nối cung cầu, chào hàng các doanh nghiệp, thương nhân đến đàm phán, tiêu thụ vải thiều với các tỉnh giáp biên.
Chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng của Trung Quốc tạo điều kiện cho các doanh nghiệp sang thu mua vải thiều.
Thực hiện mua bán theo hợp đồng thương mại chính thức, phòng tránh rủi ro cho người trồng vải thiều và doanh nghiệp tiêu thụ.